Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 11 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân.
Với những tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở.
Đối với hai bị can nguyên là cán bộ Ban Nội chính Tỉnh ủy Hà Giang.
Hai bị can là Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1975, trú tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang.
Nguyên trưởng phòng tổng hợp Ban Nội chính Tỉnh ủy và Nguyễn Thị Hồng Vân, sinh năm 1987, trú tại phường Minh Khai, thành phố Hà Giang.
Nguyên kế toán Ban Nội chính Tỉnh ủy, bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại điều 356 Bộ luật hình sự.
Từ năm 2015 đến năm 2019, với nhiệm vụ được giao, các đối tượng đã lập khống chứng từ để thanh toán tiền làm thêm giờ.
Tiền tiếp khách và công tác phí không đúng quy định, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước trên 1 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đông Trình.
Trú tại phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cùng đồng bọn có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ một lượng lớn ma túy tổng hợp dạng ketamin và hơn 130 viên thuốc lắc.
Qua theo dõi nắm quy luật, sáng ngày 8 tháng 1 tại ngã tư Xô Viết Nghệ Tĩnh và mùng 2 tháng 9, Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Trình.
Điều khiển xe ô tô chở hai người khác, trên xe có 98 viên thuốc lắc, 100 gram ketamin được ngụy trang trong các hộp bánh.
Mở rộng điều tra, Trình thường xuyên liên hệ để bán ma túy cho Trương Văn Phong, 34 tuổi, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam kiếm lời.
Khám xét nơi ở của Phong tiếp tục phát hiện 20 gram ketamin, 41 viên thuốc lắc.
Hiện công an thành phố đã tạm giữ 4 đối tượng, thu giữ 120 gram ketamin và 139 viên thuốc lắc.
Với hành vi giết người, Nguyễn Minh Quân, trú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long, đang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước khi gây án, Quân chung sống như vợ chồng với một người phụ nữ và con riêng của người này tại thị trấn Tam Bình, huyện Tam Bình.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 30 tháng 11 năm 2021, Quân bắt được một con rắn mang về nhà.
Thấy cháu bé khóc, Quân tức giận đạp trúng vào đầu và chân làm cháu bé bất tỉnh.
Nạn nhân sau đó đã tử vong tại bệnh viện. Kết quả khám nghiệm, nguyên nhân tử vong của cháu bé là do chấn thương sọ não.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa triệt phá thành công chuyên án sử dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền giao dịch lên đến gần 500 tỷ đồng.
Nguyễn Đức Khải sinh năm 1990, trú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là đối tượng đã cấp trang bóng Asian cho Nguyễn Văn Cương.
Trú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam để Cương sử dụng ba tài khoản bóng Asian cấp cho các đối tượng khác.
Số tiền các đối tượng sử dụng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc lên đến gần 500 tỷ đồng.
Ngoài ra chúng còn tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức chơi số lô số đề.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm một xe ô tô VinFast, một dàn máy vi tính, một máy tính xách tay và 8 điện thoại di động.
Bắt quả tang một vụ mua bán vàng nhập lậu từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thu giữ tại chỗ số lượng lớn vàng lậu và ngoại tệ.
Hai đối tượng Nguyễn Thanh Bình trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang và Trang Kiến Cường trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Bị bắt quả tang đang có hành vi mua bán vàng nhập lậu.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 3 thỏi kim loại màu vàng trọng lượng 3 kg, nghi là vàng 4 số 9 nhập lậu từ Campuchia, gần 170.000 đô la Mỹ và 700 triệu đồng.
Khám xét tiệm vàng Phước Quang tại số 77 đường Nguyễn Trãi, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cùng hai địa điểm khác có liên quan.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ khoảng 15 kg vàng nữ trang, hơn 2,1 triệu đô la Mỹ, một số ngoại tệ khác, 25 tỷ đồng và một số giấy tờ, điện thoại di động liên quan.
Công an tỉnh An Giang kêu gọi các đối tượng có liên quan nhanh chóng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Tại số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, điện thoại 02963 844 789 đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán cận kề cũng là thời điểm mà nhu cầu tiêu dùng hàng hóa tăng cao.
Đây cũng là thời điểm tiềm ẩn nguy cơ cao về buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển trái phép hàng hóa.
Mới đây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bắt giữ các đối tượng buôn bán vận chuyển trái phép 30.000 bao thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất.
Kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 60H 03827 do lái xe là Hoàng Văn Thắng, sinh năm 1975, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, điều khiển.
Tổ công tác đã phát hiện bên trong thùng xe là 58 thùng cắt tông, bên trong có 29 bao thuốc lá nhãn hiệu 3 số 5, vỏ bao màu xanh và hai thùng cắt tông.
Bên trong có 1.000 bao thuốc lá nhãn hiệu 3 số 5, vỏ bao màu vàng, nghi là thuốc lá điếu nhập lậu. Lái xe trình bày số hàng hóa trên là của Trương Văn Nhàn, sinh năm 1996, trú tại tỉnh Hưng Yên. Số thuốc này em đặt mua trên mạng xã hội. Số lượng là 60 thùng. Em mua số thuốc này không có hóa đơn chứng từ. Người ta bán hàng cho em, em chuyển khoản cho người ta. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ.
Liêm đã xác định sơ bộ 30.000 bao thuốc lá điếu thu giữ của Trương Văn Nhàn, gồm 29.000 bao màu xanh và 1.000 bao màu vàng là thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất. Các đối tượng trong đường dây có phương thức thủ đoạn rất tinh vi, quá trình giao hàng có tính toán cẩn thận về phương tiện, địa điểm và bố trí các xe cảnh giới trước sau. Đối tượng chính thường xuyên.
Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.